Thưa quý vị và các bạn, tạp chí Politico vừa thực hiện đánh giá toàn cầu về hiệu quả đảm bảo bảo vệ sức khỏe cộng đồng và đảm bảo phát triển kinh tế.
Theo đó, thì Việt Nam được đánh giá ở mức tốt nhất trên hai tiêu chí này. Thông tin được đăng tải trên báo điện tử Tiền Phong.
Đại dịch COVID-19 lây lan trên khắp các quốc gia vào thời điểm khác nhau nên mỗi nước có cách phản ứng khác nhau tùy thuộc vào hệ thống y tế và chính trị cũng như tình hình kinh tế của họ.
Politico phân loại các nước này dựa trên mức độ áp dụng các biện pháp hạn chế nhẹ nhàng, vừa phải và nghiêm ngặt đối với các tương tác thương mại và xã hội. Việt Nam được nhận xét là nước đông dân mà không có trường hợp tử vong nào do COVID-19.
Việt Nam có khoảng 300 ca bệnh được ghi nhận trong dân số khoảng 95 triệu người.
Về nền kinh tế, Việt Nam được dự báo tăng trưởng 2,7% trong năm 2020, giúp Việt Nam lọt vào nhóm nhìn chung có kết quả chống COVID-19 tốt nhất trên toàn cầu.
Thưa quý vị, báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết có nhan đề Thí điểm việc đổi mới phương thức tuyển chọn công dân vào lực lượng Công an Nhân dân.
Căn cứ theo đề án số 01 DABCA của Bộ Công an, Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy sẽ thí điểm kết hợp tuyển chọn và tuyển sinh đào tạo đại học văn bằng thứ hai.
Chỉ tiêu cho 30 ngành học theo danh mục vào tháng 7 năm 2020.
Đối với công dân đã tốt nghiệp.
Trình độ từ đại học trở lên. Ngay sau khi nhà trường công bố kế hoạch tổ chức tuyển sinh đã nhận được nhiều sự quan tâm của xã hội.
Đại diện Phòng Đào tạo Đại học Phòng cháy và Chữa cháy cho biết, mục tiêu của Bộ Công an nói chung và trường Đại học Phòng cháy chữa cháy nói riêng.
Khi thực hiện thí điểm kết hợp tuyển chọn và tuyển sinh đào tạo đại học văn bằng 2 nhằm góp phần nâng cao nguồn nhân lực của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thông qua thí điểm để hoàn thiện cơ sở thực tiễn nhằm đổi mới phương thức tuyển chọn công dân vào Công an Nhân dân, đáp ứng yêu cầu bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày đầu tuần hôm nay đăng tải bài viết có nhan đề "Đi xe điện, xe máy dưới 50 phân khối cần có bằng lái, thay đổi cách nhìn về tiêu chí đào tạo sát hạch bằng lái."
Nội dung bài viết đề cập đến việc các chuyên gia giao thông.
Cho rằng yêu cầu người dân đi xe điện và xe máy dưới 50 phân khối cần có bằng lái trong dự thảo luật.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông do Bộ Công an soạn thảo đang trong giai đoạn trình Chính phủ xem xét để báo cáo Quốc hội là cần thiết.
Tuy nhiên, hình thức đào tạo và sát hạch bằng lái cần có sự linh hoạt cho phù hợp.
Với bản dự thảo luật này thì Bộ Công an kỳ vọng sẽ hệ thống lại toàn bộ giấy phép lái xe đối với ô tô và xe máy.
Bản dự thảo luật không chỉ sắp xếp phân loại các loại giấy phép lái.
Mà còn đưa ra kiến nghị, đưa ra quy định người đi xe máy dưới 50 phân khối, xe máy điện.
Công suất dưới 4 kW cũng sẽ phải có giấy phép lái xe và đủ 16 tuổi mới được tham gia giao thông.
Theo đại diện Tổng cục Đường bộ Việt Nam, đề xuất người đi xe máy dưới 50 phân khối và đi xe đạp điện.
Phải có giấy phép lái xe là phù hợp với công ước Viên mà Việt Nam đã tham gia.
Bởi theo công ước trên, xe có động cơ là xe cơ giới và người điều khiển phải có giấy phép lái xe.
Bộ Thông tin và Truyền thông vừa trình dự thảo nghị định sửa đổi bổ sung một số điều.
Của Nghị định số 52/2013 NDCP với mục đích là nhằm ngăn chặn nạn hàng giả, hàng nhái.
Hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ trôi nổi trên sàn thương mại điện tử hiện nay.
Báo Lao động đề cập qua bài viết bịt lỗ hổng hàng giả hàng nhái trên sàn thương mại điện tử.
Bộ Thông tin Truyền thông đánh giá hiện nay các sàn giao dịch thương mại điện tử.
Là nơi tập trung phần lớn giao dịch thương mại điện tử.
Đồng thời cũng là nơi mà vấn nạn hàng giả, hàng vi phạm sở hữu trí tuệ.
Hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ được phản ánh rõ nét nhất.
Để hạn chế tình trạng nói trên, yêu cầu cấp thiết đặt ra là cần sửa đổi Nghị định 52.
Theo đó, cần có những quy định cụ thể về thông tin hàng hóa, dịch vụ.
Cần được đăng tải trên website thương mại điện tử nói chung và sàn giao dịch thương mại điện tử nói riêng.
Tăng cường nghĩa vụ của chủ sở hữu các sàn giao dịch thương mại điện tử.
Trong việc kiểm soát, sàng lọc thông tin.
Đồng thời ràng buộc trách nhiệm của chủ thể này với những giao dịch được tiến hành trên sàn từ người bán nước ngoài. Quý vị.

đặc biệt là các quy định tại nghị định một trăm linh hai nghìn mười chín
lưu lượng của người phương tiện tham gia giao thông rất là lớn

Đã mở rộng thêm những cái điểm để hàng để là phục vụ cho cái nhu cầu, phục vụ cho cái chương trình kết nối cung cầu.

chúng tôi đã chủ động xây dựng kế hoạch bảy mươi một để tập kiểm soát phương tiện ra vào trong thủ đô

trong bảy ngày thực hiện tổng kiểm soát cả nước xảy ra một trăm tám mươi năm vụ tai nạn
làm bảy mươi bốn người thiệt mạng một trăm bốn mươi người bị thương

giảm năm mươi hai số người bị thương giảm hai mươi năm

Mạng con người và thứ hai là cái để nói chung là đảm bảo tránh được cái tình trạng giao thông, tai nạn giao thông xảy ra. Trong đợt ra quân tổng kiểm soát phương tiện nhằm lập lại trật tự an toàn giao thông.

Không ít cá nhân đã tự buông lỏng bản thân, vi phạm quy định. Do vậy, việc kiểm soát phương tiện giao thông ở thời điểm này nhằm góp phần lập lại.
sau quá trình giả soát

nên tỉnh quảng bình đã chỉ đạo các địa phương trước mắt ưu tiên cấp phát tiền hỗ trợ
Dịch COVID-19. Có 3 nhóm đối tượng là người có công, người đang hưởng trợ cấp xã hội, hộ nghèo và cận nghèo được nhận hỗ trợ trước. Do quá trình rà soát, điều tra lập danh sách 7 nhóm hộ gặp một số khó khăn và địa phương thiếu thốn nguồn kinh phí hỗ trợ nên tỉnh Quảng Bình đã chỉ đạo các địa phương trước mắt ưu tiên cấp phát tiền hỗ trợ cho 3 nhóm người có công, người đang hưởng trợ cấp xã hội, hộ nghèo và cận nghèo.
Với 143.323 người, số tiền hỗ trợ là 148 tỷ đồng.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội Quảng Bình.
Do người dân thuộc các nhóm đối tượng còn lại đông, số tiền hỗ trợ lại khá lớn.
Trong khi nguồn ngân sách tỉnh không đáp ứng được.
Nên địa phương tiến hành rà soát, điều tra, lập danh sách hỗ trợ các nhóm đối tượng còn lại.
Rồi báo cáo chính phủ hỗ trợ kinh phí để cấp phát cho các đối tượng khó khăn do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Thưa quý vị, hút thuốc đã trở thành thói quen của đồng bào dân tộc ở một số vùng miền.
Chính vì vậy, việc xây dựng bản làng không khói thuốc là không hề dễ dàng.
Với suy nghĩ được mang họ của Bác Hồ.
Mình phải làm việc gì đó cho tốt.
Một già làng ở thôn Kupua trước đây và nay là vùng kho của huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Đã nhiều năm tuyên truyền vận động người dân trong bản về việc không hút thuốc, không uống rượu bia.
Như vậy đến nay 100% người dân trong bản không hút thuốc và không uống rượu.
Đây là một trong những tấm gương sáng cần được noi theo ở vùng cao Quảng Trị.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại chương trình An ninh ngày mới của chúng tôi sáng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Với những ngôi nhà ở vùng kho, mọi người đều thấy trước cửa nhà ai cũng dán hai dòng chữ như thế này.
Đây là nhờ vào sự tận tụy, miệt mài trong suốt hàng chục năm qua của già làng Hồ Văn Chuốp.
Mình nhớ Bác Hồ dặn là không học theo việc hút thuốc của Bác.
Mình về quê, mình phải làm gương, dạy dỗ con cháu không hút thuốc, không uống rượu bia.
Nó gây nhiều tác hại và cuộc sống sẽ rất là khó khăn.
Được sự dạy bảo của ông Chuốp, ngày cưới tôi là tổ chức là nước ngọt.
Và mời rất là đông người nhưng mà mình không sử dụng cái vấn đề là rượu bia.
Về sống tại thôn Cư Pua trước đây, nay là thôn Vùng Kho.
Từ năm 1975, già làng Hồ Văn Trúc cho biết, trước đây đàn ông nghiện rượu, lang thang.
Còn về nhà đánh đập vợ con, không lo làm ăn nên nghèo đói lắm.
Già làng Hồ Văn Chuốp phải mất nhiều năm lặn lội đi đến vận động từng gia đình.
Nhờ vậy mà thanh niên trong làng đã không còn sử dụng thuốc lá và bia rượu.
Vợ chồng mà không uống rượu bia thì đó là một cách rất là thuận lợi.
Rượu bia thì thứ nhất là cái ảnh hưởng đến gia đình là có một số là như là họ có thể là đập vợ con.
Cũng là đập rồi con rồi là kinh tế gia đình là khó khăn.
Nhờ không rượu bia thuốc lá mà đời sống kinh tế vùng kho ngày một nâng lên.
Xóa bỏ được nhiều tập tục lạc hậu.
Bà con nơi đây người ta rất là thấm nhuần về cái việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách của Bác Hồ.
Trong tất cả các hoạt động lễ hội hay là.
Bất kể các cái hoạt động gì thì họ cũng không uống bia rượu, không dùng thuốc lá.
Chúng tôi đang giao cho phòng văn hóa thông tin để có những cái đề án để làm sao đó để nhân rộng cho tất cả các thôn bản cùng học tập cái mô hình này.
Thôn Vùng Kho có trên 250 hộ gia đình.
Bỏ rượu, bia, thuốc lá, các hộ gia đình chuyên tâm vào làm ăn, phát triển kinh tế.
Đạt được những thành quả như hôm nay có sự đóng góp không nhỏ của già làng Hồ Văn Chuộc.
Với già làng Hồ Văn Chuất, chỉ nghĩ đơn giản là.
Trên mình họ Hồ của Bác.